Của Ủy ban Kiểm tra huyện ủy Bắc Hà, báo cáo xem xét thi hành kỷ luật đối với ông Trần Ngọc Hà, Ban Thường vụ huyện ủy Bắc Hà nhận thấy ông Trần Ngọc Hà trên cương vị bí thư chi bộ.
Hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu Phố 1 đã làm thay, lấn sân công việc của tập thể, độc đoán, chuyên quyền, vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ, lợi dụng chức quyền để thực hiện không đúng quy định.
Vi phạm của ông Trần Ngọc Hà ảnh hưởng xấu đến việc thực hiện đường lối của Đảng, chính sách của nhà nước, ảnh hưởng đến uy tín của đội ngũ cán bộ, công chức, đạo đức công vụ, đạo đức nhà giáo và mất uy tín của bản thân ông, gây thiệt hại đến quyền, lợi ích của đối tượng cần được hỗ trợ, thất thoát ngân sách.
Làm suy giảm niềm tin của người dân với chính quyền cơ sở, gây dư luận bức xúc trong cán bộ, đảng viên và nhân dân, ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức đảng và cơ quan quản lý nhà nước.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được làm, trách nhiệm nêu gương, pháp luật của nhà nước, quy định của Đảng, không hoàn thành nhiệm vụ của cấp ủy viên, đảng viên đến mức phải xử lý kỷ luật.
Căn cứ quy định của Đảng, Ban Thường vụ Huyện ủy Bắc Hà quyết định thi hành kỷ luật ông Trần Ngọc Hà bằng hình thức khai trừ.
Trước đó vào tháng 12 năm 2023, tại trường phổ thông dân tộc bán trú tiểu học Hoàng Thu Phú 1 diễn ra sự việc lùm xùm gây nhiều tranh cãi về việc ăn bán trú của học sinh.
Theo khẩu phần ghi trên bảng nhà trường, mỗi em được ăn một gói mì tôm, một quả trứng. Nhưng trên thực tế, nhà trường chỉ cho 11 em ăn chung hai gói mì tôm chan với cơm.
Phòng Giáo dục và Đào tạo huyện Bắc Hà tạm đình chỉ hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán chú tiểu học Hoàng Thu Phố 1 ngay sau đó.
Liên quan đến vụ việc gây xôn xao dư luận trên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai ra văn bản chỉ đạo, giao Ủy ban nhân dân huyện Bắc Hà phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo kiểm tra nội dung phản ánh nêu trên, xử lý vi phạm đối với tập thể cá nhân liên quan.
Trước đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đã báo cáo Thủ tướng Chính phủ về tình hình xử lý thông tin và sơ bộ kết quả kiểm tra xác minh sự việc.
Được biết, Ủy ban nhân dân huyện Bắc Hà có báo cáo gửi cơ quan chức năng kết quả xác minh ban đầu về vụ việc 11 học sinh ăn hai gói mì tôm chan cơm tại trường phổ thông dân tộc bán trú, tiểu học Hoàng Thu phố 1.
Địa phương cho biết đây chỉ là kết quả xác minh ban đầu, vì khối lượng công việc và đối tượng cần kiểm tra, xác minh khá lớn nhưng thời gian ngắn.
Thời điểm hiện tại, tổ kiểm tra chỉ tiến hành xác minh những chế độ chính sách liên quan đến học sinh các trường trong năm học.
Những nội dung khác, tổ công tác chưa có đầy đủ kết quả chi tiết.
Chính quyền địa phương cho biết, do tính chất phức tạp của vụ việc, nhiều đối tượng liên quan đến nhiều thời điểm, nên huyện này sẽ chuyển một số nội dung theo phản ánh của báo chí sang cơ quan công an huyện Bắc Hà để điều tra, xác minh.
Ngày 21 tháng 12, ông Trần Ngọc Hà, hiệu trưởng trường phổ thông dân tộc bán trú, tiểu học Hoàng Thu Phố 1, nộp đơn từ chức đến chính quyền huyện Bắc Hà.
Đồng thời nhận trách nhiệm bản thân trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo điều hành, dẫn đến dư luận không tốt trong xã hội.
Về vụ việc 11 học sinh ăn hai gói mì tôm chăn cơm, báo cáo mới nhất của chính quyền huyện Bắc Hà cho thấy, thông tin bữa ăn bán trú của học sinh nhà trường bị cắt xén là có cơ sở.
Phụ huynh chưa nhận được tiền ăn thừa và chưa nhận được tiền hỗ trợ học tập của con em.
Cụ thể qua xác minh, nhà trường có nhiều sai phạm như nhiều bảng kê giao nhận hàng hóa thực phẩm chưa được hiệu trưởng ký, phiếu chi tiền mặt không có số.
Bảng thu mua thực phẩm hàng ngày không khớp với bảng tổng hợp nhập thực phẩm của tháng.
Quy trình giao nhận thực phẩm của nhà trường chưa đúng, người nhận thực phẩm không ký bất kỳ sổ sách, không kiểm tra khối lượng và chất lượng thực phẩm.
Qua xác minh tại một số cơ sở cung cấp thực phẩm, số lượng thực phẩm giao thực tế và số tiền thanh toán thực tế có chênh lệch.
Về thông tin nhà trường dùng rau bắp cải đã hỏng, qua xác minh những người có liên quan đều thừa nhận.
Số bắp cải này đã mua nhưng trùng vào thời điểm học sinh được nghỉ dài ngày nên bị hỏng.
Tuy nhiên, nhà trường không đưa rau bị hỏng này vào sử dụng làm thức ăn cho học sinh.
Đối với thông tin và hình ảnh học sinh bán chú sử dụng lá su su để đi vệ sinh.
Do các dữ liệu, thông tin giáo viên và học sinh cung cấp chưa đầy đủ, nên nội dung này tổ công tác chưa có báo cáo chi tiết kết quả xác minh.
Đặc biệt, tổ công tác cũng xác minh thông tin người dân không được nhận tiền ăn bán trú còn thừa và không nhận được tiền hỗ trợ học tập của học sinh.
Đó, chiều tối ngày 16 tháng 12 năm 2023.
Ngoài bữa sáng với mì tôm, ở bữa trưa và tối, học sinh trường phổ thông dân tộc bán chú, tiểu học Hoàng Thu Phố 1, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Chỉ được ăn một ít giò thái nhỏ và canh rau, dù trên bảng ghi có 14 kg thịt lợn và 11 kg xương.
Hiệu trưởng nhà trường cho biết, khẩu phần ăn cho học sinh vẫn đầy đủ, nhưng nhân viên nấu ăn của trường cho biết tình trạng thiếu đồ ăn thường xuyên xảy ra.
Thậm chí, nhà vệ sinh trường còn thiếu giấy.
Khiến các em phải sử dụng lá su su thay thế.
Bản báo cáo của ban giám hiệu nhà trường xác nhận có việc học sinh phải ăn cơm chan canh mì tôm.
Tuy nhiên, việc này chưa được báo cáo đầy đủ.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai đã ký quyết định tạm đình chỉ công tác đối với hiệu trưởng.
Để xác minh làm rõ việc báo chí phản ánh về bữa ăn học sinh bán chú thất thường.
Ngày 19 tháng 12 năm 2023, Bộ Giáo dục và Đào tạo yêu cầu tỉnh Lào Cai xác minh, làm rõ nội dung thông tin.
Bữa ăn của 11 trẻ có hai gói mì tôm chăn cơm ở trường phổ thông dân tộc bán chú, tiểu học Hoàng Thu Phố 1, huyện Bắc Hà.
Bộ này đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh chỉ đạo, xác minh, làm rõ nội dung phản ánh của báo chí.
về tổ chức bữa ăn cho học sinh bán chú tại trường này, xử lý nghiêm đối với tập thể và cá nhân liên quan.
Nếu có vi phạm theo quy định của pháp luật, thông báo kết quả về Bộ Giáo dục và Đào tạo trước ngày 5 tháng 1 năm 2024.
Đây không phải là chuyện hy hữu.
Mà từ đầu năm học tới nay, ở một số địa phương, nhiều phụ huynh đã sụp sôi trước việc xa xẻo khẩu phần ăn của học sinh.
Nhiều suất ăn trong trường học phụ huynh đóng với số tiền 32 đến 35 nghìn đồng.
Nhưng nhìn có thể ước đoán giá trị chỉ 15 20 nghìn đồng, chưa nói đến vấn đề an toàn thực phẩm.
Trong khi nhiều nhà hảo tâm, nhà giáo đang từng ngày nỗ lực mang bữa ăn có thịt đến với trẻ em vùng cao.
Thì chuyện ăn cắp miếng ăn dường như đang xảy ra ở nhiều nơi, ngay cả ở những không gian được xem là nơi an toàn.
Đáng tin là trường học, trường nội trú còn rất khó khăn.
Thầy giáo Nguyễn Quốc Bình, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Lương Thế Vinh Hà Nội cho rằng.
Khi đọc được tin trên báo chí, thầy thực sự phẫn nộ và không nghĩ rằng.
Ở một ngôi trường dân tộc nội trú lại có cảnh đang tâm cắt xén bữa ăn của học sinh.
Thầy Bình cho rằng cảm thấy đau xót khi sự việc xảy ra, bởi đúng là ở đâu đây trong đất nước ta.
Nhiều nơi còn khó khăn, học sinh còn ăn cơm trắng, không đủ no, phải nhận sự hỗ trợ của nhà nước.
Của nhà hảo tâm. Vậy mà người làm công tác ở đây lại lỡ đi làm cái việc là yêu cầu cắt xén thực đơn của học sinh.
Vị hiệu trưởng này cho rằng, ở đây không chỉ là người thầy hiệu trưởng.
Mà đôi khi cả phòng giáo dục ở đây cần liên đới chịu trách nhiệm.
Thầy Bình cho hay, câu chuyện này như một lời cảnh tỉnh, không chỉ nhân cách của người thầy.
Thầy Bình cho rằng, dù đã nói việc con sâu làm rầu nồi canh.
Nhưng vẫn cần cảnh báo, báo động để ngành giáo dục có những động thái.
Biện pháp quyết liệt để không còn những con sâu như vậy nữa.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi cập nhật và gửi đến quý vị trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.